Sản của tiểu thương, Phùng Văn Nhị đã bị công an huyện Mộ Đức, tỉnh Quảng Ngãi bắt giữ. Lợi dụng sự sơ hở của chị Võ Thị Minh Nhật khi đi giao hàng cho khách, Nhị đã lấy trộm túi xách bên trong có 21 triệu đồng cùng một số điện thoại di động. Trước đó đối tượng đã lấy trộm gần 1.000 mặt hàng của các tiểu thương. Công an huyện Mộ Đức đã ra quyết định tạm giữ hình sự với đối tượng Phùng Văn Nhị để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật. Sau nhiều giờ nỗ lực tìm kiếm, vào 10 giờ sáng nay, tàu cá của ông Nguyễn Văn Hải ở huyện Lộc Hà có 5 ngư dân gặp nạn trên biển đã được lực lượng bộ đội biên phòng Hà Tĩnh cứu hộ thành công.
Tàu bị hỏng máy và mất liên lạc khi đang hoạt động tại vùng biển của Hà Tĩnh từ chiều ngày hôm qua.
Sau 18 giờ nỗ lực tìm kiếm trong điều kiện thời tiết sóng to gió lớn, lực lượng biên phòng Hà Tĩnh đã tìm kiếm và tiếp cận cứu hộ thành công tàu cá gặp nạn, tiến hành lai dắt tàu vào cảng cá Cửa Sót.
Các ngư dân trên tàu sức khỏe ổn định.
Tin bão khẩn cấp cơn bão số 2, hồi 4 giờ chiều nay, vị trí tâm bão ở vào khoảng 17,7 độ Vĩ Bắc, 113 độ Kinh Đông trên khu vực phía đông bắc quần đảo Hoàng Sa, cách đảo Hải Nam Trung Quốc khoảng 320 km về phía đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 10, bán kính gió mạnh cấp 6, giật cấp 8 khoảng 110 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong vòng 24 giờ tới, bão di chuyển.
Chủ yếu theo hướng Bắc, sau đó có khả năng đổi hướng di chuyển theo hướng Tây Bắc, mỗi giờ đi được từ 15 đến 20 km và có khả năng mạnh thêm.
Đến 4 giờ chiều mai, vị trí tâm bão ở vào khoảng 20,8 độ Vĩ Bắc, 110,4 độ Kinh Đông trên vùng biển phía đông bán đảo Lôi Châu, Trung Quốc, cách Móng Cái, Quảng Ninh khoảng 290 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Từ chiều tối ngày mai đến khoảng ngày 12 tháng 8, khu vực Bắc Bộ, Thanh Hóa và Nghệ An có mưa vừa, mưa to và dông. Có.
Mưa rất to với lượng mưa phổ biến từ 100 đến 200 mm cả đợt, có nơi trên 250 mm.
và đây là thông tin cuối cùng trong bản tin nhanh tối nay cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại